Nhiều quốc gia đang triển khai nhiều giải pháp đồng bộ nhằm giảm thiểu nguy cơ dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới lây lan rộng.
Ngày 30 tháng 1, Nga đã tuyên bố đóng cửa biên giới với Trung Quốc cũng như tạm ngừng cấp visa điện tử cho các công dân Trung Quốc để ngăn chặn sự lây lan của virus corona mới.
Các trường đại học của Nga yêu cầu kéo dài kỳ nghỉ đến ngày 1 tháng 3 cho các sinh viên Trung Quốc về nước đón năm mới.
Chính phủ Nhật Bản đã quyết định thành lập nhóm đặc trách để đối phó với dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới.
Ngày hôm nay 31 tháng 1, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã trực tiếp chủ trì cuộc họp khẩn với các bộ trưởng để thảo luận các biện pháp phòng ngừa chủng virus corona mới.
Hàn Quốc đã ghi nhận 6 người mắc loại virus chết người này.
Nhiều công ty và tập đoàn lớn như IKEA, Google, Toyota đã tạm thời đóng cửa các văn phòng cửa hàng tại Trung Quốc do lo ngại virus corona mới lây lan.